các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bình Chánh, huyện Phú Nhuận và thành phố Thủ Đức. So với tuần trước, tuần này hai quận tăng cấp độ dịch là quận Tân Bình và huyện Bình Chánh, cấp 1 lên cấp 2, hai huyện giảm cấp độ dịch là quận 10, cấp 3 xuống cấp 2 và Bình Tân cấp 2 xuống cấp 1. Ở cấp phường xã tuần qua, có 160 trên 312 địa phương ở cấp độ 1, 139 địa phương cấp độ 2, 13 phường xã ở cấp độ 3, có 35 phường xã giảm cấp độ dịch và 18 địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Ở bản đồ cấp độ dịch toàn quốc, tp hcm thuộc cấp 2 vùng vàng, mức nguy cơ trung bình, không thay đổi so với các tuần trước.
Đến tối ngày 24 tháng 12, tp hcm ghi nhận 498.628 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư.
Việc đánh giá cấp độ dịch được các tỉnh thành thực hiện hàng tuần theo nghị quyết 128, quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 để có biện pháp phòng chống dịch bệnh phù hợp.
Các tiêu chí đánh giá gồm có tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng trên số dân, trên thời gian, độ bao phủ vaccine, lưu ý nhóm tuổi nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi 1, tiêm đủ liều, khả năng thu dung, điều trị của các tuyến.
Sau khi đánh giá, địa phương được xếp vào một trong bốn cấp độ dịch, gồm có cấp độ 1 nguy cơ thấp bình thường mới màu xanh, cấp 2 nguy cơ trung bình màu vàng, cấp 3 nguy cơ cao màu cam và cấp 4 nguy cơ rất cao màu đỏ.
Tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian gần đây đã có những diễn biến tốt, nhiều quán karaoke trên địa bàn thành phố có thắc mắc bao giờ thành phố Hồ Chí Minh cho mở lại karaoke.
Về vấn đề này, Sở Văn hóa Truyền thông cho biết đang hoàn thiện bộ tiêu chí làm cơ sở cho dịch vụ hoạt động.
Vừa qua, hệ thống karaoke Night tại tp hcm đã gửi thư khẩn cầu xin mở cửa lại đến Ủy ban Nhân dân tp hcm, Sở Y tế và Sở Văn hóa và Thể thao thành phố.
Tuy nhiên đến nay, ông Việt cho biết chưa nhận được hồi âm từ các cơ quan.
Đại diện Nike đặt câu hỏi, tình hình dịch ở các tỉnh lân cận như Long An, Đồng Nai hay Bình Dương tương đương với thành phố Hồ Chí Minh.
Độ phủ vaccine cũng vậy, nhưng họ đều đã cho mở karaoke, lý do gì thành phố chưa cho phép, trong khi thành phố là trung tâm kinh tế hàng đầu cả nước, tạo công ăn việc làm cho anh em.
Theo các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực karaoke, cuối năm thường là cao điểm vui chơi giải trí, tổ chức tiệc tất niên của người dân, doanh nghiệp.
Do đó, việc thành phố cho phép hoạt động trong giai đoạn này sẽ là cú hích cho ngành để nhanh chóng phục hồi và tăng trưởng trở lại.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm cho biết, cách đây 2 tuần, Sở đã có tờ trình chính thức cho Ủy ban Nhân dân thành phố về bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với ngành karaoke, làm cơ sở để cho phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, thời điểm đó bộ tiêu chí chưa nhận được sự thống nhất của Ủy ban Nhân dân thành phố và các ban ngành.
Ông Võ Trọng Nam cho biết, với diễn biến dịch bệnh hiện nay, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo Sở Văn hóa Thể thao tham mưu lại.
Chúng tôi vừa hoàn thiện và trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét để các cơ sở karaoke sớm được mở cửa.
Liên quan tới việc hỗ trợ các F0 trong thời gian cách ly, vừa qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã hướng dẫn chi tiết về tiền hỗ trợ cho trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật mắc COVID-19 điều trị, cách ly y tế.
Theo đó, mức hỗ trợ tiền ăn của thành phố là 80.000 đồng trên một ngày cho những F0 có thời gian điều trị, cách ly từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị.
Nhưng không quá 45 ngày.
Mới đây, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm có công văn gửi đến thành phố Thủ Đức, các quận huyện trên địa bàn thành phố về việc hướng dẫn chi tiết hỗ trợ cho trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật bị nhiễm COVID-19 điều trị cách ly y tế.
Cụ thể, các đối tượng nhận hỗ trợ gồm có trẻ em dưới 16 tuổi, người cao tuổi, người khuyết tật, quy định tại Nghị định 20 năm 2021 và người điều trị cách ly do nhiễm COVID-19 là F0, F1.
Mức hỗ trợ tiền ăn là 80 đồng một người cho một ngày.
Đối với các trường hợp là F có thời gian điều trị cách ly từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng mười hai.
Thời gian hỗ trợ theo thời gian điều trị nhưng không quá 45 ngày.
Hỗ trợ tiền ăn 80 đồng cho một người trong một ngày.
Đối với các trường hợp F1 theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền, điều trị từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 31 tháng mười hai.
Thời gian hỗ trợ tối đa không quá 21 ngày.
Đối với trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật là F được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng một người.
Để được hỗ trợ như trên, bệnh nhân mắc COVID-19 cần làm các hồ sơ đề nghị.
Hồ sơ đề nghị gồm có danh sách F đủ điều kiện hưởng chính sách theo mẫu tại quyết định 23 của Thủ tướng.
Giấy ra viện hoặc giấy chứng tử của cơ sở y tế hay văn bản xác nhận của cơ sở y tế.
Bán sao một trong các giấy tờ như giấy chứng sinh, giấy khai sinh, hộ chiếu, chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
thẻ bảo hiểm y tế, giấy xác nhận mức độ khuyết tật, phiếu thu hoặc biên lai hay giấy xác nhận thu tiền ăn.
Tại cơ sở cách ly đối với F1 đã kết thúc cách ly tại cơ sở cách ly trước ngày 6 tháng 11.
Khi tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, nhiều F không lo lắng và mong muốn nhanh chóng điều trị bệnh.
Chính vì vậy, đã xuất hiện tình trạng nhiều tình trạng F0 tự mua thuốc theo đơn đang lưu truyền trên mạng xã hội.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm lo ngại việc này là nguyên nhân khiến bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch hơn.
Mới đây, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm bày tỏ sự lo ngại.
Khi rất nhiều đơn thuốc điều trị COVID-19 được lưu truyền trên mạng.
Người bệnh gửi cho người thân sử dụng và cho rằng rất hiệu quả.
Rất nhiều người vừa có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 liền lấy một đơn trên mạng, mua ngay về uống.
Điều này rất nguy hiểm.
Tiến sĩ Vĩnh Châu phân tích, trong y khoa nói chung, mỗi loại thuốc sẽ được bác sĩ chỉ định với từng người.
Từng cơ địa, từng thời điểm bệnh. Do đó không có toa thuốc nào phù hợp với tất cả, Covid-19 cũng như vậy.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, giai đoạn 3 đến 5 ngày đầu nhiễm covid mười chín, cơ thể đang đề kháng ngăn chặn sự nhân lên của virus.
Người bệnh ưu tiên sử dụng các nhóm thuốc điều trị triệu chứng, nhóm bồi bổ cơ thể, gồm có vitamin, đông dược và thuốc kháng virus.
Nếu f sử dụng thuốc kháng virus giai đoạn này sẽ ngăn chặn được sự nhân lên của virus.
Từ đó sẽ giảm được triệu chứng, ngăn bệnh diễn tiến nặng.
Điều đặc biệt lưu ý trong giai đoạn này, người bệnh tuyệt đối không được dùng thuốc kháng viêm.
Thuốc kháng viêm corticoid là thuốc gây ức chế phản ứng viêm, giảm hệ thống miễn dịch, khiến cho virus phát triển mạnh hơn trong cơ thể.
Uống thuốc kháng viêm lúc này là gây hại cho f.
Kể cả khi vừa uống thuốc kháng viêm, vừa uống thuốc kháng virus cũng không có tác dụng.
Bên cạnh đó, thuốc kháng viêm có các tác dụng phụ gây xuất huyết tiêu hóa với bệnh nhân mắc bệnh dạ dày, tá tràng.
V v. Thuốc kháng đông cũng không có giá trị vì người bệnh chưa có rối loạn đông máu ở giai đoạn này.
Thuốc kháng viêm, kháng đông chỉ sử dụng khi chuyển sang giai đoạn 2, thường vào ngày thứ bảy trở đi.
Khi F suy hô hấp, SPO2 giảm thấp, tổn thương phổi, bác sĩ sẽ xem xét và cho F dùng thuốc kháng viêm, kháng đông nếu không chống chỉ định.
Bệnh nhân phải được theo dõi sát sao sau đó.
Đặc biệt là nguy cơ xuất huyết dữ dội, đe dọa tính mạng của thuốc kháng đông với một số đối tượng.
Ngược lại, ở giai đoạn này, thuốc kháng virus không còn hiệu quả vì virus đã nhân lên, phát triển gây biến chứng trong cơ thể.
Thuốc kháng virus truyền đường tĩnh mạch có thể hiệu quả hơn đường ống như Molnupiravir. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.